Sau khi truyền hình nhân dân phát sóng bài phản ánh Tuyên Quang, người dân khổ sở vì đường xuống cấp tại địa bàn huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang.
Ngay sau đó, các cấp các ngành huyện Sơn Dương đã vận động nhân dân cùng nhiều doanh nghiệp trên địa bàn huyện cùng chung tay để khắc phục, sửa chữa tuyến đường dài gần 20 km.
Đây là tuyến đường xã hội hóa 100% đầu tiên ở Tuyên Quang đã và đang trở thành điển hình cho nhiều địa phương trong tỉnh học tập, nhân rộng.
Đây là tuyến đường liên xã dài gần 20 km đi qua các xã Kháng Nhật, Thiện Kế, Hợp Hòa và thị trấn Sơn Dương, huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang.
Được đầu tư giải cấp phối từ năm 2001, nhưng sau nhiều năm sử dụng, tuyến đường đã xuống cấp trầm trọng, ảnh hưởng trực tiếp đến việc đi lại học tập của các em học sinh và việc giao thương của người dân sinh sống trong vùng.
Tuy nhiên do nguồn ngân sách khó khăn nên việc sửa chữa nâng cấp tuyến đường vẫn chưa được thực hiện.
Sau nhiều lần tổ chức.
Họp lấy ý kiến của nhân dân, Ủy ban Nhân dân huyện Sơn Dương đã quyết định chọn phương án huy động sức dân và doanh nghiệp trên địa bàn để làm đường.
Đây là chủ trương đáp ứng nguyện vọng của nhân dân nên ngay lập tức đã được nhân dân các xã ủng hộ nhiệt tình.

đây là chủ trương đáp ứng nguyện vọng của nhân dân ủy ban nhân dân huyện sơn dương đã quyết định chọn phương án huy động sức dân và doanh nghiệp trên địa bàn để làm đường
Vậy khi có chủ trương làm đường, nhân dân đã hưởng ứng nhiệt tình. Tại thôn Cầu Si, xã Thiện Kế, nơi tuyến đường đi qua, có khoảng 120 hộ có nhà bám mặt đường.
Tự nguyện mua ống cùng làm đường.
Nhiều doanh nghiệp trên địa bàn có máy móc.
Cũng tự nguyện tham gia làm đường.
Đối với Thiện Kế là có.
Thôn Cầu Si.
Thôn Vạt Chanh và thôn Phố Giò.
Trong đó là khoảng.
20 hộ là bám mặt đường.
Đấy là các hộ là.
Nhất trí ủng hộ xây dựng.
Và nâng cấp cải tạo đi lại.
Và các hộ đã bỏ tiền.
Là mua ống cống.
Đặt cổng đi vào.
Theo Ủy ban.
Nhân dân huyện Sơn Dương.
Hiện nay việc đi lại cơ bản thuận lợi.
Tuy nhiên vẫn còn khoảng 4 km.
Chưa đào được rãnh thoát nước, huyện vẫn đang.
Huy động sự đóng góp công sức của người dân.
Để tiếp tục hoàn thành.
Các doanh nghiệp đóng góp về.
Nguyên vật liệu như bây.
Rồi cát sỏi.
Xô bồ để lấp.
Những cái ổ gà làm sao.
Trong cái giai đoạn điều kiện.
Kinh tế của tỉnh cũng như của huyện.
Cũng rất còn khó khăn thì làm sao.
Con đường này nó.
Êm thuận để giúp cho nhân dân.
Đi lại.
Sinh hoạt của sản xuất này.
Làm sao thuận tiện nhất.
Tuyến đường liên xã dài gần.
Km ở Sơn Dương, Tuyên Quang.
Đang được sửa chữa với 100.
Kinh phí do nhân dân.
Đóng góp thực sự là con đường của sự đoàn kết.
Một lần nữa chứng minh được tinh thần.
Đoàn kết sức mạnh của lòng dân.
Dù chỉ là con đường cấp phối nhưng tuyến đường.
Sẽ giúp bà con đi lại dễ dàng hơn.
Tạo động lực thúc đẩy phát triển kinh tế.
Xã hội cho nhân dân, đồng thời là điển hình.
Cho nhiều địa phương khác học tập.